Môn thuộc sự quản lý của Ủy ban Nhân dân thành phố. Trong số đó, có hai người còn được nắm giữ chức vụ phó trưởng ban của hai ban thuộc Hội đồng Nhân dân thành phố. Một số trường hợp trước đây của thành phố thì về cơ bản chỉ không bảo đảm các điều kiện về tiêu chuẩn thôi.
Đáng lưu ý, sự việc là do thanh tra chính phủ tiến hành thanh tra tại tỉnh Thanh Hóa phát hiện.
Và đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa kiểm điểm, xử lý trách nhiệm các cá nhân và tập thể.
Chứ không phải là do cấp ủy, tổ chức đảng sở tại làm rõ ra.
Điều đó cho thấy trách nhiệm đối với công tác cán bộ của cấp ủy nơi đó có vấn đề.
Nếu như không muốn nói là đã buông lỏng để cho một số cá nhân tự tung tự tác.
Thế nhưng khi đề cập đến vấn đề này, Giám đốc Sở Nội vụ tỉnh Thanh Hóa vẫn cho rằng.
Những người nằm trong danh sách được tuyển dụng vẫn bảo đảm các yêu cầu đặt ra và chỉ sai về mặt quy trình.

Quy trình và chưa được Chủ tịch Ủy ban tỉnh quyết định cho phép.
Và những trường hợp này thì chúng tôi đã tổng hợp.
Và cũng qua cái vụ việc ở thành phố.
Thì chúng tôi cũng yêu cầu tất cả các cái sở ngành, các huyện.
Cũng tiến hành rà soát.
Để tổng hợp chung và báo cáo với Chủ tịch Ủy ban tỉnh.
Và sẽ có cái phân loại để xem xét giải quyết.
Từng cái trường hợp cụ thể để đảm bảo đúng với quy định của pháp luật.
Vấn đề đặt ra ở đây là nếu những cán bộ được đề bạt.
Tuyển dụng bất thường đó hội đủ các điều kiện tiêu chuẩn.
Sao không thực hiện đầy đủ các bước theo đúng trình tự?
Như các quy định đã đề ra trong lĩnh vực này.
Mà lại phải làm tắt một cách đầy khuất tất như vậy.
Một vụ việc khác xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Là giám đốc bệnh viện đã bổ nhiệm hai cán bộ.
Lần lượt giữ chức trưởng phòng tài chính kế toán và trưởng khoa dược.
việc bổ nhiệm này là trái với quyết định số hai nghìn hai trăm ba mươi năm
ngày hai mươi tám tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Về việc ban hành quy chế bổ nhiệm công chức, viên chức lãnh đạo quản lý.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa là công chức viên chức được bổ nhiệm lần đầu.
Nếu tuổi đời dưới 45 tuổi, phải có trình độ đại học chính quy.
Kể cả những người đã tốt nghiệp sau đại học.
Còn hai người này lại chỉ có bằng tại chức.
Dẫu vậy, khi được hỏi về sự việc này, lãnh đạo Sở Y tế vẫn cho rằng.
Hai người này vẫn bảo đảm tiêu chuẩn.
Về cái trách nhiệm bổ nhiệm cán bộ chỗ bệnh viện đa khoa.
Thì giám đốc bệnh viện đa khoa là được bổ nhiệm trưởng khoa, phó trưởng khoa, phòng.
Và các chức danh khác thuộc bệnh viện theo đúng quy định.
Tại quyết định 2235 của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Hai đồng chí được bổ nhiệm là đúng theo tiêu chuẩn quy định.
Qua hai việc cụ thể nói trên, có thể thấy mặc dù những sai phạm trong công tác tuyển dụng.
Đề bạt, bổ nhiệm cán bộ đã bộc lộ rất rõ ràng.
Và đã được cấp có thẩm quyền chỉ ra cụ thể.
Nhưng đáng tiếc là những người có trách nhiệm.
Những người trong cuộc vẫn không chịu nhìn thẳng vào những sai phạm để sửa chữa khắc phục.
Mà cố tìm cách bao biện nhằm giảm nhẹ trách nhiệm.
Điều đó cho thấy ý thức trách nhiệm của không ít người đứng đầu trong công tác cán bộ còn rất hạn chế.
Để khắc phục, bên cạnh việc đưa ra các chế tài, quy định cụ thể để ràng buộc trách nhiệm.
Thì cần phải tăng cường kiểm tra, thanh tra, giám sát công tác tuyển dụng, đề bạt.
Bổ nhiệm cán bộ ở các cơ quan, địa phương, đơn vị trong cả nước để chấn chỉnh kịp thời những vi phạm.
Nếu không, mục tiêu xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp ngang tầm nhiệm vụ rất khó thành hiện thực.